Từ hôm nay 25 tháng 2, Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tổ chức lại giao thông trên nhiều tuyến đường xung quanh sân bay Tân Sơn Nhất.
Để phục vụ việc thi công hai cầu vượt thép và giảm tình trạng kẹt xe thường xuyên diễn ra tại đây.
Theo khu quản lý giao thông đô thị số 1, Sở Giao thông Vận tải thành phố, rào chắn thi công hai cầu vượt thép sẽ khiến mặt đường bị thu hẹp.
Do đó, để tránh xảy ra ùn tắc trên đường Trường Sơn, đoạn trước cổng sân bay Tân Sơn Nhất.
Các đơn vị phải cấm các phương tiện trên đường Trường Sơn rẽ trái vào sân bay tại nút giao này.
Phương án đưa ra là các loại xe sẽ lưu thông theo một dòng chảy từ đường Trường Sơn vào Hồng Hà đến Yên Thế rồi qua Bạch Đằng.
Để quay ngược lại đường Trường Sơn vào sân bay.
Sở dĩ các đơn vị tổ chức lại giao thông như trên là do đường Trường Sơn có một lượng lớn các phương tiện lưu thông qua nhưng không vào sân bay.
Do đó, phương án điều chỉnh nhằm chia bớt lượng người lưu thông vào các tuyến đường nhánh để tránh xảy ra kẹt xe.